Chiều ngày 19 tháng 5, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị trực tuyến với thành phố Saint Petersburg ở Nga.
Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và 70 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Liên bang Nga.
Hội nghị có sự góp mặt của Ủy viên Bộ Chính trị Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng đại diện các sở ban ngành.
Về phía Saint Petersburg, Liên bang Nga, có ông Alexander Beglov là thống đốc thành phố.
Và bà Arina Potekhina là phó thống đốc.
Phát biểu tại hội nghị, Bí thư Nguyễn Thiện Nhân đã nói về quá trình hoạt động cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đặc biệt những ngày bác ở trên đất Nga.
Ông Nhân cho biết, Việt Nam luôn ghi nhớ và biết ơn Lenin, trân trọng sự giúp đỡ to lớn, ý nghĩa của Liên Xô.
Liên bang Nga, của các sĩ quan quân đội, các chuyên gia Liên Xô đối với công cuộc giải phóng dân tộc và xây dựng đất nước.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm cho rằng quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Saint Petersburg.
Đã có những bước phát triển tích cực trong những năm gần đây.
Hai bên thường xuyên trao đổi đoàn các cấp, phối hợp tổ chức nhiều hội nghị, hội thảo, triển khai nhiều dự án cụ thể.
Phát biểu tại hội nghị, ông A.V. Park, Tổng lãnh sự Nga tại thành phố Hồ Chí Minh, cho biết trong chính sách đối ngoại của Liên bang Nga.
Có nhiệm vụ phát triển quan hệ với các nước ASEAN, củng cố mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Việt Nam.
Trên cơ sở những truyền thống vẻ vang mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dày công xây dựng.